Trong ngày 31 tháng 12 năm 2017, Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ 6 ghe cát đang hút cát trái phép trên sông Thu Bồn thuộc xã Điện Phong, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Các tàu trên do ông Ngô Văn Sang, Trần Minh Đức, Trần Xuân Phương, Phan Minh Phi, Nguyễn Hào và Hứa Văn Dũng điều khiển đều ở huyện Duy Xuyên, Đại Lộc, thị xã Điện Bàn.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đo đếm, lập biên bản vi phạm, tiến hành thu giữ các phương tiện và gần 300 mét khối cát khai thác trái phép.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.